Trong 6 tháng đầu năm 2019, ngành hải quan đã giải quyết gần 6,3 triệu hồ sơ thủ tục hành chính.
Trong đó 98% giải quyết thông qua mạng Internet.
Tổng cục Hải quan đã trình Bộ Tài chính đề xuất đơn giản hóa 7 thủ tục hành chính.
Cắt giảm 5 điều kiện kinh doanh và đơn giản hóa 14 điều kiện kinh doanh.
Nhằm tạo thuận lợi cho doanh nghiệp trong thực hiện thủ tục hành chính, bảo đảm yêu cầu quản lý.
Đồng thời, đơn vị này đã tiếp nhận giải quyết kịp thời hiệu quả các phản ánh.
Kiến nghị của cá nhân, tổ chức, doanh nghiệp về thủ tục hành chính.
Chỉ đạo niêm yết, đăng tải đầy đủ các thủ tục hành chính tại trụ sở, địa điểm làm thủ tục hải quan.
Trên các cổng trang thông tin điện tử và cơ sở dữ liệu quốc gia về thủ tục hành chính.